Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có văn bản gửi Ban chỉ đạo 167, Sở Tài nguyên Môi trường.
Nêu ý kiến liên quan về việc tổ chức bãi đậu xe và taxi trước ga quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đề nghị trước đó từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đây là vấn đề cần thiết để giải quyết tình trạng phương tiện dừng đỗ tràn lan trên các tuyến ra vào sân bay.
Sân bay Tân Sơn Nhất có mật độ phương tiện lưu thông lớn, thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông.
Phương tiện dừng đổ tràn lan đón người thân là nguyên nhân gây mất an toàn giao thông và ủng tắc ở khu vực này.
Thời gian qua, khách đến sân bay thường gửi xe tại nhà xe 5 tầng trước nhà ga trong nước.
Bãi này gồm một tầng hầm, một tầng lửng và 5 tầng nổi có sức chứa khoảng 3.000 xe máy và hơn 1.700 ô tô.
Việc làm bãi đậu xe mới góp phần ổn định tình hình giao thông khu vực sân bay.
Đảm bảo diện tích bãi đổ xe cho các loại taxi, tránh tình trạng dừng, đổ tràn lan trên các tuyến ra vào sân bay.